Số tiền Mạnh Thường Quân hỗ trợ, tôi không dám tiêu xài phung phí.
Tôi để mua chó theo đúng tâm nguyện của các mạnh thường quân.
Tổng cộng mua hết bao nhiêu tôi không nhớ chính xác.
Nhưng có con tôi mua 2 triệu, có con 3 triệu.
Tôi cũng chích ngừa cho cả đàn chó 15 con.
Ba con mới mua, một con được tặng và của gia đình là một con.
Và chăm lo cho chúng ăn uống đầy đủ.
Ông Hùng tâm sự, từ tháng 10 đến nay, ông thất nghiệp.
Nên số tiền các mạnh thường quân hỗ trợ cũng đã dùng cạn kiệt.
Ngoài để tiền mua thức ăn cho chó.
Ông Hùng cũng dùng khoản còn lại trong tổng số 120 triệu đồng đó.
Để trang trải cuộc sống, nuôi gia đình 5 người thất nghiệp.
Người đàn ông cũng cho biết trước đây có cặp vợ chồng đại gia ủng hộ ông Tiền.
Hứa sẽ lo công ăn việc làm tới nơi tới chốn, song ông Hùng đã từ chối.
Hiện nay mỗi ngày ông phải đi bắt cá ở các kênh, rạch.
Và xin thêm kinh phí từ người dân để đàn chó không bị bỏ đói.
Cả ngày ngoài giờ đi làm, ông ăn cùng với chó, ngủ cùng với chó.
Đi đâu cũng đưa chó theo cả.
Ông cho biết thêm, mỗi ngày tiền ăn cho 15 con chó là khoảng 500.000 đồng.
Còn tôi chỉ ăn vài ba chục ngàn thôi, có khi tôi nhịn luôn để thêm thức ăn cho chó.
Nhiều người nói tôi gàn dở, nhưng tôi yêu chó nên chấp nhận như vậy.
Tôi khổ một chút thôi cũng được, nhưng không để đàn chó bị đói.
Sau kỳ nghỉ Tết, ngày 11 tháng 2.
Hai vợ chồng ông Hùng lại tiếp tục trở lại huyện Đức Hòa, Long An để đi làm phụ hộ.
Ông mong sẽ có nhiều việc hơn.
Để đàn chó không bị đói. Nếu dư giả.
Ông sẽ mua thêm chó hoặc là nhận nuôi những con chó bị bỏ rơi.
Công việc ổn định thì hai vợ chồng tôi mỗi ngày cũng kiếm được hơn 500.000 đồng.
Nếu ít việc thì 200.000 đồng hoặc là không có đồng nào.
Vợ chồng tôi hết tiền thì lại đi đánh bắt cá, tôm về cho đàn chó ăn.
Cứ thấy chúng lớn nhanh, khỏe mạnh là tôi vui rồi, khổ chút cũng không sao.
Hiện ông đã nhờ người thân để thuê dùm một căn nhà ở huyện Đức Hòa.
Dự định đưa cả đàn vật nuôi theo.
Ông vẫn lo lắng chủ nhà sẽ gây khó khi mà ông nuôi quá nhiều chó mèo.
Ông quả quyết nếu chủ nhà không đồng ý.
Ông sẽ tiếp tục đi thuê ở những nơi xa khu dân cư để tiếp tục giữ đàn chó.
Mà không ảnh hưởng đến những người xung quanh.
Ở thời điểm Nam Bộ bùng dịch mạnh nhất.
Ông Lê Phong, Phó Bí thư huyện ủy Trần Văn Thời, tỉnh Cà Mau cho biết.
Sau khi đối chiếu các quy định.
Thì việc tiêu hủy đàn chó mèo là đúng vì địa phương không còn cách nào khác.
Vào tối ngày 8 tháng 10 năm ngoái.
Trung tâm chỉ huy xã Khánh Hưng, huyện Trần Văn Thời.
Tiếp nhận 7 người về từ vùng có dịch mang theo 13 con chó.
Con mèo vào khu cách ly tập trung tại trường trung học phổ thông Khánh Hưng.
Trong đó có ông Hùng.
Ông Hùng và đoàn đi cùng đều được ban điều hành cách ly xã.
Lấy mẫu xét nghiệm test nhanh và mẫu PCR.
Trong quá trình lấy mẫu, không ai quản lý để đàn chó mèo chạy trong khu cách ly.
Lúc này, những người đang cách ly đã phản ứng do không đồng tình.
Vì làm ảnh hưởng vệ sinh, gây nguy hiểm cho người xung quanh.
Từ đó, ban điều hành khu cách ly đã yêu cầu người nuôi chó mèo tự buộc.
Hoặc là nhốt lại một góc để dễ quản lý.
Test nhanh, kết quả ông Hùng dương tính với SARS-CoV-2.
Trong thời gian chờ kết quả PCR, dây buộc không đảm bảo.
Nên đàn chó mèo tiếp tục chạy trong khu cách ly.
Lúc này thì người nhận nuôi, quản lý chó mèo đã tự bắt bỏ vào bao.
Và rổ nhựa để bên ngoài phòng cách ly.
Sau đó, giám đốc trung tâm y tế huyện Trần Văn Thời chỉ đạo phân luồng người bệnh.
Tách biệt riêng người dương tính và âm tính, đồng thời cho ý kiến.
Gia đình quản lý chó mèo và thực hiện tốt công tác phòng chống dịch.
Để không ảnh hưởng đến những người xung quanh.
Thời điểm này, người trong khu cách ly và dân xung quanh có ý kiến.
Sợ không quản lý được đàn chó mèo này sẽ chạy vào khu dân cư.
Lo ngại lây lan dịch bệnh nên phản ánh đến quỹ ban nhân dân xã.
Và ban điều hành khu cách ly xã Khánh Hưng.
Chiều ngày 9 tháng 10, ông Hùng cùng bốn người khác đều có kết quả dương tính.
Với SARS-CoV-2 nên được đưa đến Bệnh viện Đa khoa Trần Văn Thời điều trị.
Người dân tiếp tục phản ánh yêu cầu người nhận nuôi chó mèo thay ông Hùng quản lý.
Đảm bảo tốt công tác phòng chống dịch.
Tuy nhiên, từ đêm ngày 8 tháng 10 đến sáng ngày 9 tháng 10.
Người nuôi thấy không quản lý được như yêu cầu để chúng chạy rông trong khu cách ly.
Gây ảnh hưởng đến mọi người xung quanh.
Ban điều hành khu cách ly tiếp tục yêu cầu gia đình quản lý.
Để đảm bảo vệ sinh trong khu cách ly và công tác phòng chống dịch.
Trước áp lực từ công tác phòng chống dịch, bà con nhân dân và những người đang cách ly.
Ban điều hành tiếp tục yêu cầu gia đình đảm bảo công tác quản lý.
Nếu không sẽ tiêu hủy và gia đình người nhận nuôi không có ý kiến gì.
Đến 7 giờ 30 phút ngày 9 tháng 10, người dân và những người làm nhiệm vụ.
Trong khu cách ly tiếp tục phản ánh về sự việc trên.
Từ đó, ban điều hành khu cách ly đã tiến hành làm biên bản và tiêu hủy đàn chó mèo.
Ở phía ngoài khu cách ly trước sự chứng kiến của người dân.
Những thông tin về.
Sống và tình hình dịch bệnh COVID-19 sẽ luôn được chúng tôi cập nhật.
Liên tục trong các bản tin và tin tức thời sự trên kênh YouTube.
Báo Sức khỏe và Đời sống, cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế.
Để cập nhật thông tin và không bỏ lỡ những chương trình hấp dẫn khác.
Quý vị cũng đừng quên nhấn đăng ký và bật thông báo trên kênh.
Để nhận thông báo về video phát hành mới nhất.
Còn bây giờ, xin chào và hẹn gặp lại.